Theo đó, vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 15 tháng 6 năm 2021, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội triển khai 18 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm là nơi ở và làm việc của các đối tượng.
Kết quả khám xét đã thu giữ 3 tỷ 350 triệu đồng, 3 xe ô tô, hàng chục máy tính bảng, điện thoại, nhiều chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng và đồ vật tài liệu phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc, cũng như hoạt động kinh doanh tài chính có dấu hiệu cho vay nặng lãi.
Theo cơ quan chức năng, đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng với quy mô lớn.
Đa số các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc đều là thành phần cụm cán, hoạt động cho vay lãi nặng.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Hiện Cục An ninh mạng đang phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Nghệ An, ngày hôm nay, Công an thành phố Vinh đã bắt giữ 14 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá với số tiền lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Nguyễn Phạm Hùng sinh năm 1983, trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá hoạt động rất tinh vi.
Để bắt được Hùng và đồng bọn, các trinh sát công an tp Vinh đã phải truy vết hàng tháng trời trên mạng internet.
Đồng thời huy động khoảng 100 cán bộ chiến sĩ khi tiến hành bắt quả tang. Em lấy một tài khoản tổng ở.

Và gây bể cửa kính nhiều lần trong những ngày qua.
Theo đó, vào các ngày 7, 10 và 15 tháng 6.
Căn nhà 4 tầng của người dân trong hẻm 214 đường Nguyễn Văn Nguyễn.
Liên tục bị bắn vỡ cửa sổ bằng kính ở lầu 2, lầu 4.
Các mảnh vỡ văng trong phòng và rơi xuống đường.
Gia đình cũng đã thu giữ một số viên bi sắt tại hiện trường.
Sự việc khiến cho những người trong nhà cảm thấy bất an.
Sau khi nhận thông tin, công an phường Tân Định đã xuống lập biên bản.
Để truy xét người gây ra sự việc.
Theo chủ căn nhà trên thì họ không thiếu nợ.
Và cũng không xảy ra mâu thuẫn với ai trong thời gian gần đây.
Rạng sáng ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp cùng các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa giải cứu thành công một phụ nữ bị chồng dùng dao kề cổ khống chế và đe dọa giết.
Trước đó, khuya ngày 14 tháng 6 nhận được tin báo của người dân.
Lê Bảo Xuyên, 35 tuổi, trú phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Có biểu hiện bất thường khi dùng dao khống chế và dọa giết vợ.
Khi công an đến hiện trường, Xuyên đã khóa cửa nhà kẹp cổ vợ.
Khống chế và liên tục la hét. Đối tượng đe dọa nếu lực lượng công an.
Vào nhà sẽ ra tay giết vợ.
Đối tượng này còn yêu cầu công an phải cung cấp một xe đặc chủng.
và 5 tỷ đồng để bỏ trốn.
Trước tình thế nguy hiểm đó, lực lượng công an đã tìm mọi cách.
Thuyết phục đối tượng buông hung khí để đảm bảo an toàn tính mạng cho người vợ.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ thuyết phục nhưng không hiệu quả.
Lực lượng công an đã dùng nhiều biện pháp tiếp cận đối tượng.
Đến giờ ngày 15 tháng 6 thì giải cứu thành công.
Làm việc với cơ quan công an, Xuyên khai trước đó có sử dụng ma túy.
Và nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với người khác nên đã khống chế để đe dọa.
Hiện đối tượng chưa ổn định, cơ quan công an đang tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng ý với đề nghị của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc mua và nhập khẩu vaccine phòng covid mười chín.
Xét đề nghị của Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc.
Mua và sử dụng vaccine phòng covid mười chín.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam có ý kiến như sau.
Đồng ý với đề nghị của Ủy ban Nhân dân tp hcm về việc mua và nhập khẩu vaccine.
Công tác tổ chức thực hiện truyền thông cần tránh tình trạng tranh mua.
Đẩy giá vaccine lên cao.
Về việc triển khai tiêm vaccine phòng bệnh covid mười chín.
Chính phủ đã có nghị quyết số 21 nqcp ngày 26 tháng 2 năm 2021.
Trong đó có nội dung về việc khuyến khích các đơn vị đủ điều kiện.
Tổ chức tiêm chủng tự nguyện cho các tổ chức cá nhân có yêu cầu.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm cấp phép, kiểm định, quản lý chất lượng vaccine theo quy định.
Chỉ đạo hướng dẫn việc tiêm chủng theo tiến độ yêu cầu đảm bảo an toàn hiệu quả.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã có tờ trình Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó nêu rõ hiện tp hcm có trên 7,2 triệu người từ 18 tuổi trở lên.
Có trên 1,6 triệu công nhân người lao động làm việc tại các doanh nghiệp, tập đoàn trong các khu công nghiệp.
Tuy nhiên đến nay tp hcm mới nhận được 140 liều vaccine phòng covid mười chín.
Và triển khai tiêm phòng mũi 1 cho hơn 64 người và hơn 10 người tiêm đủ hai mũi.
Để đạt được mục tiêu miễn dịch cộng đồng với trên 70% dân số tp hcm.
Được tiêm vaccine phòng covid mười chín trong thời gian sớm nhất.
Thì việc mua vaccine phòng covid mười chín là vấn đề cấp bách.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Được chủ động đàm phán tìm nguồn vaccine từ các nhà sản xuất, phân phối có uy tín trên thế giới.
Được nhập khẩu hoặc thuê các doanh nghiệp có chức năng nhập khẩu vaccine.
để nhập khẩu vaccine phòng covid mười chín về Việt Nam.
Sau khi vaccine được Bộ Y tế cấp phép nhập khẩu về Việt Nam và được kiểm dịch đảm bảo chất lượng.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép các doanh nghiệp được ký hợp đồng thuê.
Các đơn vị có chức năng tiêm chủng triển khai việc tiêm vaccine cho toàn thể cán bộ nhân viên của doanh nghiệp.
Trên nguyên tắc đảm bảo an toàn chất lượng, giá dịch vụ tiêm chủng theo hợp đồng thỏa thuận.
Giữa doanh nghiệp và đơn vị tiêm chủng.
Sáng ngày 16 tháng 6, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm thông báo tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân.
Vì một trường hợp dương tính Covid-19 làm việc tại đây.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm thông báo tạm ngưng khám chữa bệnh từ ngày 16 tháng 6.
Để phục vụ các công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ sáng sớm, các cổng ra vào bệnh viện này ở các đường Hồng Bàng và Tán Đà đều ngưng hoạt động.
Người dân không được ra vào bệnh viện.
Hiện bệnh viện đang lấy mẫu xét nghiệm tất cả nhân viên và bệnh nhân nội trú.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm diễn ra ngay tại sảnh khu nhà A.
Nhiều bệnh nhân nội trú và nhân viên bệnh viện xếp hàng để khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, một nhân viên y tế khoa nội thần kinh Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Có chồng bị ho sốt đến khám tại bệnh viện này.
Qua xét nghiệm RT-PCT khẳng định người này dương tính với Covid-19.
Nữ nhân viên khoa nội thần kinh cũng có kết quả dương tính với Covid-19 ngay sau đó.
Do đã có thông báo trước về việc tạm ngưng nhận bệnh nhân.
Nên sáng ngày 16 tháng 6, tại bệnh viện hầu như không xảy ra tình trạng nhiều người dân tới khám nhưng phải quay về.
Trưa ngày 16 tháng 6, Bộ Y tế công bố thành phố Hồ Chí Minh có thêm 35 ca mắc Covid-19.
Như vậy là tính đến trưa nay, thành phố đã có 1.015 trường hợp.
Nhiễm trong cộng đồng kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 khi bắt đầu đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, thành phố vẫn đang điều tra truy vết khoanh vùng.
Phong tỏa tạm thời các địa điểm liên quan đến các ca nhiễm mới.
Trong đó có nhiều ca ghi nhận tại các bệnh viện.
Theo HCDC, các chuỗi lây nhiễm như nhóm truyền giáo Phục Hưng, xưởng cơ khí Hóc Môn.
Chung cư E Home 3 đã được khoanh vùng.
Các trường hợp nhiễm mới đã được phát hiện tại khu cách ly hoặc khu vực đã phong tỏa.
Từ ngày 26 tháng 5 đến hết ngày 12 tháng 6, thành phố đã lấy 593.333 mẫu xét nghiệm.
Trong đó 10.659 tiếp xúc gần, 582.674 tiếp xúc khác và mở rộng xét nghiệm.
Trong 10.659 trường hợp tiếp xúc gần, có 10.486 mẫu âm tính, 173 mẫu chờ kết quả.
Trong các mẫu tiếp xúc khác và mở rộng xét nghiệm đã có 549.825 mẫu âm tính.
Và 32.849 mẫu đang chờ kết quả.
Từ ngày 3 tháng 6, thành phố tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín đợt 3, đến nay đã tiêm cho 12.136 người.
Trong đó số người tiêm mũi 1 là 11.258 người.
59 người làm việc tại các cơ sở y tế.

Người làm việc tại các khu cách ly, cộng tác viên.

Các trường hợp có phản ứng sau tiêm đều được theo dõi, tất cả đều ổn định.
Tổng số thực hiện đang cách ly trong thành phố là 31.502 người.
Trong đó 11.362 người đã cách ly tập trung.
Trường hợp đang cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Phòng chống dịch bệnh, bảo đảm cuộc sống yên lành cho nhân dân.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi để ngư dân yên tâm bám biển.
Đó là những gì đang được các chiến sĩ đồn biên phòng Sông Đốc.
Bộ đội biên phòng Cà Mau quyết tâm thực hiện.
Những ngày này, trạm kiểm soát biên phòng Sông Đốc duy trì 100% quân số.
Túc trực 24 trên 24 thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo chủ quyền an ninh biên giới, vừa phòng chống dịch bệnh covid mười chín.

Tất cả các phương tiện ra vào hoạt động trên biển khi qua trạm.
Đều phải thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch.
Nếu phát hiện có người nào nằm ngoài danh sách thuyền viên.
Thì tiến hành xác minh danh tính, hành trình di chuyển.
Và thực hiện đúng các quy định để ngăn ngừa dịch bệnh.
Chúng tôi luôn nêu cao cái tinh thần chống dịch như chống giặc.
Luôn gắn liền với công tác kiểm tra kiểm soát với phòng chống dịch.
Xem đó là nhiệm vụ chiến đấu hàng thường xuyên của trạm kiểm soát Sông Đốc.
Đồn biên phòng Sông Đốc quản lý địa bàn biên giới có 6 cửa sông thông ra biển.
Tất cả 6 cửa đều bố trí lực lượng ứng trực kiểm soát người phương tiện ra vào 24 trên 24.
Không chỉ vậy, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Sông Đốc.
Còn ngày đêm tuần tra kiểm soát tại các khu vực trọng yếu.
Các khu vực thưa thớt dân cư để ngăn chặn sự đột nhập từ bên ngoài vào đất liền.
Hàng đêm thì đơn vị cũng đã tổ chức triển khai một tổ từ 4 đến 6 đồng chí.
Chạy dọc cái tuyến đê biển Tây từ cửa sông, từ sông Đốc đến vàm Kinh Giáo 7.
Để kịp thời ngăn chặn phát hiện các đối tượng xuất nhập cảnh trái phép bằng đường biển.
Vào cái khu vực địa bàn do đơn vị quản lý.
Lực lượng đồn biên phòng Sông Đốc kết hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Dân quân tự vệ các xã thị trấn trên địa bàn biên giới.
Lập các chốt kiểm soát, các chốt giữ nhiệm vụ tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Nêu cao tinh thần chống dịch như chống giặc.
Vấn đề lực lượng đồn biên phòng Sông Đốc lưu tâm nhất là ngăn chặn các đò dọc.
Đò bao ra vào các kênh rạch nhỏ thông ra biển đón rước khách không qua trình báo.
Đây là điều kiện lý tưởng để các hành vi xâm nhập phát sinh.
Chúng tôi là tuyên truyền tới từng cái chủ phương tiện yêu cầu cam kết đo dọc.
Chúng tôi lập hồ sơ hết toàn bộ tất cả các phương tiện đò dọc chở khách.
Chúng tôi nắm rất là chặt và yêu cầu các chủ đò dọc là viết cam kết.
Không có được tự ý chở người.
Nếu ví dụ trường hợp nào cấp bách rủi ro tai nạn chở người.
Và phải ghé vào trạm biên phòng trình báo.
Đáng ghi nhận là từ tuyên truyền kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Của lực lượng bộ đội biên phòng.
Ngư dân đã hưởng ứng và tuân thủ triệt để.
Bà con hiểu rõ việc làm của bộ đội biên phòng là vì bình yên cho mọi nhà.
Bà con chung tay với lực lượng biên phòng.
Trong việc phát hiện sự xâm nhập của người lạ vào vùng biên giới.
Biên phòng của anh em rất tốt.
Sau khi ghe vô kiểm tra phải làm danh sách rõ ràng.
Không cái người mà tại chỗ khi mà có gian vô.
Anh phải có đủ lý do.
Còn không ấy là biên phòng ta xử lý, người ta mời lên để làm việc.
Thì cũng mình đầy đủ.
Ý ra mình cũng là khẩu trang.
Rồi cũng nước mà chống khuẩn đồ này kia vậy thôi.
Mình ra tới biển rồi thì cũng không có xài dùng cái đó nhiều.
Nhưng mà đều vô bờ là cũng phải nghiêm chỉnh với cái ghé chạm nào này kia là đầy đủ.
Nhờ xây dựng thế trận lòng dân trong phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Đồn biên phòng Sông Đốc.
Đã ngăn chặn kịp thời những trường hợp nhập cảnh trái phép bằng đường biển.
Qua đó, các cơ quan chức năng đã xử lý thích đáng, mang tính răn đe.
Để không còn tình trạng tương tự tái diễn.
Sau 3 tháng huấn luyện, ngày 16 tháng 6 tại Đồng Nai.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện chiến sĩ.
Nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2022.
Năm 2021, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ tiếp nhận và huấn luyện gần 2.000 chiến sĩ nghĩa vụ.
Tham gia công an của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và công an các tỉnh thành.
Như Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước, Bà Rịa Vũng Tàu, Cần Thơ, Đồng Tháp, Sóc Trăng, Tây Ninh và Vĩnh Long.
Riêng công an tỉnh Đồng Nai có 220 chiến sĩ.
Sau 3 tháng tổ chức huấn luyện, mặc dù diễn ra trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với tinh thần trách nhiệm trong việc bố trí sắp xếp khóa huấn luyện một cách khoa học, linh hoạt.
Theo phương châm huấn luyện cơ bản, thiết thực, vững chắc và sự cố gắng nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Của các đơn vị và cán bộ chiến sĩ được giao nhiệm vụ quản lý huấn luyện đã hoàn thành tốt nội dung chương trình đào tạo.
Chiến sĩ hoàn thành chương trình huấn luyện, trong đó khá giỏi chiếm hơn 60% trong tất cả các nội dung huấn luyện.
Cùng với việc tiếp thu đầy đủ những kiến thức nội dung cơ bản.
Về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ cơ sở, điều lệnh, quân sự, võ thuật và nghiệp vụ chuyên môn.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức, ý thức tổ chức kỷ luật, tinh thần mưu trí dũng cảm.
Trong thời gian 3 tháng, các chiến sĩ mới đã có sự tăng cường về thế lực, nắm vững cơ bản về kỹ thuật tác chiến.
Khả năng chiến đấu và biết sử dụng một số loại vũ khí, công cụ hỗ trợ được trang bị.
Sau một thời gian huấn luyện thì em đã được trang bị đầy đủ những kỹ năng.
Để giúp mình trưởng thành và bản lĩnh hơn trong thời gian tiếp theo khi nhận nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng đã cố gắng để mà hướng dẫn cho các em làm sao để cho hòa nhập tốt nhất cái môi trường quân đội.
Thứ hai, về khó khăn thứ hai đó là tuy các em là đa phần là như thế, nhưng mà cũng có một số em là sức khỏe còn yếu.
Kết thúc huấn luyện, 100% chiến sĩ đạt yêu cầu, trong đó.

Đây là tiền đề hết sức quan trọng để hình thành và phát triển.
Kỹ năng phong cách người công an nhân dân, bản lĩnh nhân văn, vì nhân dân phục vụ, góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Chúng tôi đã làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ hiểu được việc phòng chống Covid phải như phòng chống như là phòng chống giặc.
Cho nên là cán bộ chiến sĩ cũng đã thấu hiểu được cái việc đó, vì vậy mà đã an tâm công tác.
Thế và mỗi một lần khi di chuyển ra khỏi đơn vị để luyện tập các nội dung ngoài thao trường thì chúng tôi đều quán triệt.
Và cho cán bộ chiến sĩ thực hiện tốt về vấn đề thực hiện 5K về phòng chống dịch Covid.
Ghi nhận những thành tích kết quả đạt được trong thực hiện nhiệm vụ huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2021 tại Trung đoàn Cảnh sát Đông Nam Bộ.
Bộ Công an đã tặng bằng khen cho một tập thể, 6 cá nhân. Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tặng giấy khen cho 78 cá nhân, trong đó 18 cán bộ, 60 chiến sĩ.
Tại lễ bế giảng, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã công nhận và trao chứng chỉ hoàn thành chương trình huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ.
Trong lực lượng công an nhân dân. Thời gian 3 tháng đối với 1.978 chiến sĩ nghĩa vụ nhập ngũ năm 2021 do Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ quản lý huấn luyện.